Nhận lời mời của Chủ tịch Đảng Dân Chủ Quyền lực Nhân dân Philippines cầm quyền.
Đoàn đại biểu Đảng ta do đồng chí Hoàng Bình Quân.
Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương dẫn đầu.
Đã thăm chính thức Philippines từ ngày 27 đến ngày 30 tháng 7.
Qua các cuộc tiếp xúc và làm việc, các nhà lãnh đạo Philippines rất coi trọng.
Chuyến thăm của đoàn đại biểu Đảng ta, đánh giá cao sự phát triển tích cực.
Của quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Philippines trên tất cả các lĩnh vực.
Khẳng định hai nước không những có quan hệ láng giềng gần gũi.
Mà còn là hai nước anh em thân thiết.
Nhấn mạnh quan hệ giữa hai đảng là nền tảng vững chắc để củng cố, tăng cường.
Quan hệ gắn kết và sự tin cậy chính trị giữa hai nước.
Bày tỏ mong muốn trao đổi và học hỏi kinh nghiệm xây dựng Đảng, công tác đào tạo.
Quy hoạch cán bộ đảng, giao lưu giữa các tổ chức thanh niên.
Thúc đẩy hợp tác giữa các địa phương, khẳng định sẵn sàng ủng hộ.
Và tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Việt Nam khi Việt Nam đảm nhiệm cương vị Chủ tịch ASEAN.
và thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vào năm 2000.